Không khí ấm áp và vui tươi của ngày Tết cổ truyền cũng đang lan tỏa tới rất nhiều du khách quốc tế đang có mặt ở Việt Nam.
Theo thống kê, đã có tới hơn 1 triệu du khách nước ngoài chọn Việt Nam làm điểm đến du lịch trong tháng 1, tăng 23,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và có rất nhiều trong số đó coi đây là dịp để trải nghiệm không khí Tết Việt, một trong những dịp lễ quan trọng nhất trong năm.
Trong đó, lượng khách đến bằng phương tiện đường không tăng 26,6%, khách đến bằng phương tiện đường bộ tăng 15,5.
Trong năm 2017, du lịch Việt Nam phấn đấu đón 11,5 triệu lượt khách du lịch quốc tế, phục vụ 66 triệu lượt khách du lịch nội địa, tổng thu từ khách du lịch đạt 460.000 tỷ đồng.
Du lịch Việt Nam cũng hướng đến mục tiêu đến năm 2020 đón 17 20 triệu lượt khách du lịch quốc tế, 82 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Đóng góp trên 10% GDP, tổng thu từ khách du lịch đạt 35 tỷ đô la Mỹ. Để hiện thực hóa những mục tiêu nêu trên, trong năm 2017, ngành du lịch tập trung hoàn thiện nội dung dự thảo luật du lịch sửa đổi.
Trình Quốc hội ban hành. Bên cạnh đó, ngành triển khai thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.